Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật.
Mở đầu bản tin hôm nay là thông tin chúng tôi vừa nhận được.
Một vụ nổ bình ga kéo theo nổ nồi hơi khiến ít nhất hai người tử vong tại chỗ.
và một số người khác bị thương vừa xảy ra vào khoảng 10 giờ sáng nay ngày 30 tháng 10.
Tại thôn Quang Lang Đoài, xã Thụy Hải, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Đoạn cuối đối diện chi nhánh công ty đóng tàu Đại Dương.
Theo nhân chứng có mặt tại hiện trường vào thời điểm trên.
Bình ga đun nồi hơi sơ chế giòn của nhà dân bất ngờ phát nổ.
Kéo theo đó, nồi hơi cũng nổ tung. Vụ nổ với chấn động mạnh khiến một ngôi nhà bị sập.
Mái tôn bay sang các nhà xung quanh, dư chấn làm rung chuyển một góc bao gồm các ngôi nhà liền kề.
Theo thông tin ban đầu, có ít nhất hai người đã tử vong sau vụ nổ.
Một số người khác nguy kịch. Hiện lực lượng công an tỉnh Thái Bình, công an huyện Thái Thụy.
Công an xã Thụy Hải đã được tăng cường bảo vệ hiện trường vụ nổ.
Thực hiện các công tác cứu hộ liên quan.
Thông tin liên quan đến hành vi cố ý gây thương tích xảy ra tại tỉnh Vĩnh Long.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Bình cho biết.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 3 tháng.
Đối với Ngô Văn Tư, trú ấp Ngãi Cái, xã Ngãi Tứ, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Trước đó ngày 25 tháng 10 tại nhà ông Nguyễn Văn Chính.
Ở ấp Ngãi Cái, xã Ngãi Tứ, huyện Tam Bình.
Có tổ chức tiệc nhậu cùng với những người hàng xóm.
Trong đó có Ngô Văn Tư và ông Nguyễn Văn Sáu.
Trong lúc uống rượu, giữa đối tượng Tư và ông Sáu xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Đối tượng Tư dùng tay đánh liên tiếp vào mặt ông Sáu.
Khiến nạn nhân đập đầu xuống nền xi măng và bất tỉnh.
Sau đó được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa Trà Ôn.
Và tiếp tục chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ.
Nhưng đến 4 giờ sáng ngày 26 tháng 10 thì ông Sáu tử vong.
Qua khám nghiệm tử thi, cơ quan chức năng xác định.
Ông Sáu chết do chấn thương sọ não và dập não.
Công an huyện Tam Bình đang hoàn tất hồ sơ để xử lý Ngô Văn Tư.
Theo quy định của pháp luật.
Nhận được tin tố giác của quần chúng nhân dân.
Tại một khách sạn trên địa bàn phường Xuân An, thành phố Phan Thiết.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Thuận.
Đã phối hợp cùng công an phường kiểm tra đột xuất.
Bắt quả tang đối tượng Trần Ngọc Thành.
Trú tại thôn Đăng Thành, xã Mương Máng, huyện Hàm Thuận Nam.
Đang tổ chức sử dụng ma túy cùng với hai thanh niên.
Tang vật thu giữ tại hiện trường gồm một bộ dụng cụ sử dụng ma túy đá.
Một bịch ma túy đá, điện thoại di động, tiền và một số vật dụng có liên quan.
Qua đấu tranh, Thành khai số ma túy trên Thành lấy từ đối tượng.
Trương Lê Công Hạnh, trú tại thôn Đăng Thành, xã Mương Máng, huyện Hàm Thuận Nam.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Hạnh.
Thu giữ thêm ba bịch ma túy đá, một bịch heroin, một dao tự chế và hơn 20 triệu đồng tiền mặt.
Lực lượng chức năng đã tiến hành bắt khẩn cấp Trương Lê Công Hạnh cùng tăng vật.
Và đưa các đối tượng có liên quan trong vụ án về cơ quan điều tra.
Hai đối tượng Mai Văn Hạnh và Hoàng Anh Ngọc, trú tại thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã rủ nhau đi trộm cắp xe máy.
Tuy nhiên, hai đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên bắt giữ.
Trước đó, Công an thành phố Vĩnh Yên nhận được đơn trình báo của anh Phan Anh Phúc.
Trú ở phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên về việc anh bị kẻ gian trộm cắp chiếc xe mô tô.
Tại số nhà 111 phố Nguyễn Công Trứ, phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên.
Trị giá tài sản là 10 triệu đồng.
Quá trình xác minh điều tra, công an thành phố Vĩnh Yên đã nhanh chóng làm rõ.
Và bắt giữ thủ phạm là Mai Văn Hạnh và Hoàng Anh Ngọc.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Mạnh và Ngọc, cơ quan công an thu giữ một số giấy tờ xe mô tô.
Thẻ ATM, giấy chứng minh nhân dân, một dũa ba cạnh bằng sắt.
Tại cơ quan công an, Mai Văn Hạnh và Hoàng Anh Ngọc khai nhận là đối tượng nghiện ma túy.
Mạnh đã có hai tiền án về tội đánh bạc, còn Ngọc đã có ba tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Ngoài vụ trộm cắp xe mô tô trên, Mạnh và Ngọc khai nhận chính là thủ phạm trộm cắp.
Một chiếc xe mô tô nhãn hiệu Dream vào ngày 12 tháng 10 tại phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên.
Thời gian qua, trên nhiều tuyến sông Hồng thuộc địa phận tỉnh Hưng Yên đã xảy ra tình trạng.
Các tàu hút cát hoạt động trái phép gây sạt lở nhiều diện tích đất canh tác vùng bãi của địa phương.
Bất chấp sự vào cuộc quyết liệt của các cơ quan chức năng, vì lợi nhuận, các chủ tàu vẫn cố tình khai thác.
Khiến người dân rất bức xúc.
Ngày 27 tháng 10, người dân.
Thôn Quyết Thắng, xã Tân Hưng, thành phố Hưng Yên đã phát hiện hai tàu hút cát đang có hành vi khai thác cát trái phép.
Trên đoạn sông Hồng thuộc địa phận của thôn.
Chúng tôi đã phản ánh và làm đơn từ để đề nghị đến cả qua chính quyền địa phương và đồng thời lên cả thành phố rồi.
Nhưng mà qua quá trình là chưa được giải quyết thỏa mãn với nhân dân, cho nên chúng tôi buộc phải tìm bằng được.
Lấy bằng chứng cụ thể để chứng minh rằng là chúng tôi việc làm là của dân, là chúng tôi bảo vệ đất đai.
Cái nguồn tài sản là đúng mục đích sử dụng.
Và cũng là bảo vệ tài nguyên của chúng tôi.
Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân, công an thành phố Hưng Yên đã có mặt tại hiện trường.
Đồng thời tiến hành kiểm tra đối với hai tàu cát mang số hiệu HI 0357 và ND một.
Đều do Nguyễn Thị Thoa và Trần Quốc Hậu ở xã Thụy Lôi, huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên làm chủ tàu.
Tại thời điểm kiểm tra, mỗi tàu đã khai thác được trên 10 mét khối.
Thì em này hút này là hút là em lấy cát của công ty mỏ cát Hà Thành.
Em hút này là em cũng mua tài nguyên, em chỉ có.
Là vi phạm là hút gàn bò thôi.
Chứ còn em mua bán chứ không phải là ấy.
Có hóa đơn, có chứng từ.
Làm việc với cơ quan điều tra, chủ tàu cát và những người liên quan không xuất trình được giấy tờ để vận hành tàu.
Hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ đối với số cát đen trên các tàu.
Và giấy phép khai thác khoáng sản của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Hiện công an thành phố Hưng Yên đã bàn giao hai tàu cát trên.
Cho trạm quản lý đường sông thành phố Hưng Yên quản lý, trông giữ và hoàn tất thủ tục.
Để đưa vụ việc ra xử lý theo quy định.
Thông tin về việc triệt phá các tụ điểm mại dâm tại Cà Mau và Cần Thơ sẽ có trong phần cuối của bản tin.
Công an tỉnh Cà Mau vừa bắt quả tang một tụ điểm mại dâm ở cơ sở massage Kim Anh.
Thuộc ấp Bà Điều, xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau.
Do Phạm Văn Sĩ, trú tại khóm 4 phường 9 thành phố Cà Mau làm chủ.
Tại các phòng massage số 4, 5 và 6, lực lượng phát hiện.
Ba đôi nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán dâm.
Qua điều tra ban đầu được biết, giá mỗi lượt mua bán dâm là 500.000 đồng.
Ngoài ra còn có hai trường hợp nhân viên không có hợp đồng lao động.
Được biết vào ngày 4 tháng 10 năm 2016, Ủy ban nhân dân thành phố Cà Mau.
Đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với Phạm Văn Sĩ.
Về hành vi thiếu tinh thần trách nhiệm để xảy ra hoạt động mua bán dâm.
Ở cơ sở do mình quản lý với số tiền 17,5 triệu đồng.
Và tước quyền sử dụng giấy phép kinh doanh 6 tháng.
Chủ cơ sở trên vẫn chưa đóng phạt lại tiếp tục tái phạm.
Hiện các đối tượng có liên quan đã được mời về cơ quan để tiếp tục xử lý.
Tại Cần Thơ, công an thành phố bất ngờ đột kích vào hai nhà trọ.
Ở khu vực Thới Hòa B, phường Long Hưng, quận Ô Môn.
Bắt quả tang nhiều cặp nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán dâm tại các phòng trọ.
Cụ thể, tại nhà trọ Kim Tuyền, công an bắt quả tang có 6 cặp nam nữ.
Đang thực hiện hành vi mua bán dâm.
Cùng thời gian này, một tổ công tác khác bất ngờ ập vào nhà trọ Dư Ngọc.
Bắt quả tang hai cặp nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán dâm.
Được biết chủ nhà trọ Kim Tuyền là bà Nguyễn Thị Sội.
Giao cho Mai Thị Kim Tuyến cũng là em dâu bà.
Mỗi tháng bà Sội trả cho Tuyến 3 triệu đồng.
Và bao cả chi phí sinh hoạt ăn uống của gia đình.
Tại cơ quan công an, bước đầu các gái bán dâm khai nhận.
Là nhân viên bán các quán cà phê ở khu vực gần đó.
Khi khách đến uống cà phê có nhu cầu, sau khi thỏa thuận.
Thì đến nhà trọ Kim Tuyền, Dương Ngọc để thực hiện hành vi mua bán dâm.
Mỗi lượt đi khách khoảng 250.000 đồng.
Quý khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 30 tháng 10.
Tại khu vực phía Tây Bắc Bộ, từ ngày 31 tháng 10 đến ngày 2 tháng 11.
Khối không khí lạnh bắt đầu ảnh hưởng đến một số nơi.
Thuộc các tỉnh vùng núi và nền nhiệt độ sẽ giảm nhanh hơn.
So với những ngày vừa qua, phổ biến giao động từ 18 đến 29 độ.
Với thời tiết chuyển mùa, quý vị và các bạn nên sử dụng trang phục phù hợp.
Để đảm bảo sức khỏe.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ do tác động của khối không khí lạnh.
Nên tại đây gió mùa đông bắc cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Đêm và sáng sớm trời sẽ chuyển lạnh, với nhiệt độ thấp nhất có thể xuống dưới 17 độ.
Mưa xảy ra ở một số nơi nhưng với lượng không nhiều.
Ban ngày, nền nhiệt độ có thể lên cao nhất chỉ đến 26 độ.
Do ảnh hưởng của đới gió đông bắc kết hợp với điều kiện địa hình.
Của giải Trường Sơn chạy dọc theo các tỉnh.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Nên trong 3 ngày tới, khu vực này sẽ có mưa rông trên diện rộng.
Người dân cần đề phòng với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Như lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập úng ở vùng trũng.
Nhiệt độ giao động từ 21 đến 27 độ.
Ở khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Từ ngày 31 tháng 10 đến ngày 2 tháng 11.
Trời nhiều mây, có mưa, ở phía Bắc có mưa vừa đến mưa to.
Có nơi mưa rất to và rông, gió đông bắc cấp 2, cấp 3. Người dân cần.
Đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 23 đến 30 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Trời mây thay đổi, ngày nắng với cường độ bức xạ mức trung bình.
Chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
có nơi có mưa to đến rất to.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ giao động từ 19 đến 28 độ.
Mưa trên khu vực Nam Bộ đang có xu hướng giảm trong ngày hôm nay.
Chỉ còn xảy ra tại các tỉnh của miền Tây Nam Bộ. Dự báo.
Trong 3 ngày tới, rãnh áp thấp gây mưa hoạt động trở lại.
Mưa rông sẽ tăng lên nhiều nơi.
Lưu ý có những điểm có mưa vừa đến mưa to.
Đặc biệt là tại các tỉnh ven biển.
Nhiệt độ là từ 23 đến 32 độ.
Bản tin 113 online cập nhật ngày 30 tháng 10 đến đây là kết thúc.